Đã hơn 2 năm nay, tại khu vực tổ dân phố Sông Công 2, phường Hương Vân, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có trên 200 mét đường dây điện chạy dọc theo tuyến đường đi đã trùng xuống dưới mức an toàn.
Tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng của người tham gia giao thông.
Tình trạng này đã kéo dài khá lâu, nhưng dường như các cơ quan chức năng vẫn không có động thái nào để xử lý dứt điểm việc này.
Đây là con đường trong nội đô thuộc khu vực thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại đây, các đường dây điện chạy dọc theo tuyến đường từ phường Hương Vân đi về phường Hương Văn đã trùng xuống dưới mức an toàn.
Trong số đó có sợi đã nằm sát mặt đường, nhiều đoạn thậm chí còn hở mối nối hẳn ra ngoài.
Điều đáng nói là tình trạng này đã tồn tại hơn 2 năm nay.
Mặc dù người dân ở đây cũng đã nhiều lần phản ánh kiến nghị lên cơ quan chức năng, nhưng đến nay vẫn chưa được quan tâm giải quyết.
Đường là trụ tạm bợ, dây thì thả như vậy là nằm trong tre và đầu nó nằm giữa đất như vậy. Nhiều khi nó xe chạy ngang nó đứt thì tôi thấy là rất là nguy hiểm, đôi khi điện nó xẹt cái nữa.
Nói chung cái đường dây này là coi như là tôi thấy là cảm thấy người dân tôi không biết gì về điện.
Nếu mà có cái tôi thấy mất an toàn nghiêm trọng.
Nhưng mà với cái sức của người dân thì họ chỉ là tạm bợ thôi.
Chứ họ không thể là coi như là trồng một cái cây cột điện là nối được.
Còn đường dây này cho nên tôi chỉ có yêu cầu duy nhất là bên chỗ đơn vị nào quản lý cái đường dây này.
Là nhanh chóng và coi như là giúp đỡ cho bà con ở khu vực này.
Theo quan sát của phóng viên, do thiếu trụ điện để móc nối.
Nên những đường dây điện này phải móc tạm vào những thân cây.
Nhiều năm không được thay thế, phát quang do mưa bão nên đã trùng xuống mặt đường.
Theo Ủy ban nhân dân phường Hương Vân.
Thì trong những năm qua, người dân cũng đã nhiều lần phản ánh về vấn đề này.
Chính quyền địa phương cũng đã có kiến nghị Ủy ban nhân dân thị xã.
Và đã gửi công văn cho ngành điện Hương Trà.
Nhưng không rõ vì lý do gì mà tình trạng trên vẫn kéo dài cho đến hiện tại.
Điện lực của Hương Trà thì có cái công văn phúc đáp với cái nội dung.
Cho rằng là đơn vị của điện lực là một cái đơn vị kinh doanh.
Đã có những cái hợp đồng với các cái hộ mà sử dụng điện.
Cho nên là các hộ đó phải có trách nhiệm là báo cáo với là điện lực.
Mang lại cái thông tin đó thì cũng là thông tin cho bà con.
Và bà con cũng đã có lần trực tiếp với lãnh đạo của điện lực Hương Trà.
Tuy nhiên đến nay thì vẫn chưa xử lý.
Cái việc này dứt điểm.
Để tránh những trường hợp thương tâm đáng tiếc xảy ra.
Người dân ở đây đang mong muốn các ngành chức năng và ngành điện lực.
Sớm vào cuộc xử lý rứt điểm vấn đề này.
Đảm bảo an toàn cho người dân trước mùa mưa bão sắp đến.